Thưa quý vị, bắt đầu từ ngày hôm nay ngày 16 tháng 3 đến hết ngày 15 tháng 4.
Lực lượng cảnh sát giao thông trên toàn quốc sẽ ra quân tăng cường tuần tra kiểm soát.
Và xử lý theo chuyên đề vi phạm quy định về nồng độ cồn, ma túy và xe mô tô. Lực lượng cảnh sát giao thông trên toàn quốc sẽ xử lý các hành vi vi phạm quy định giao thông như vi phạm về nồng độ cồn, sử dụng ma túy, chạy quá tốc độ, vi phạm về phần đường, làn đường, dừng đỗ, tránh vượt, đi vào đường cao tốc không đúng.
Khi dịch bệnh viêm đường hô hấp cấp do chủng mới của virus COVID-19 gây ra.
Đang diễn biến phức tạp, lực lượng cảnh sát giao thông được trang bị thêm khẩu trang và găng tay.
Đồng thời, sử dụng ống thổi dùng một lần theo khuyến cáo của WHO và Bộ Y tế.
Các bến xe, nhà xe phải thu thập thông tin hành khách để hỗ trợ tìm kiếm những người có nguy cơ.
Tiếp xúc gần với người bệnh là yêu cầu của Sở Giao thông Vận tải Hà Nội đối với các đơn vị.
Kinh doanh vận tải hành khách cũng như các bến xe, nhà xe để đề phòng dịch COVID-19.
Theo Sở Giao thông Vận tải Hà Nội, trên địa bàn thành phố hiện có 126 tuyến xe buýt với 1.939 phương tiện.
Điểm trung chuyển và hơn 2.000 nhà chờ, điểm dừng đỗ với sản lượng đạt khoảng 1,3 triệu lượt hành khách một ngày.
Việc thu thập thông tin về lộ trình của từng hành khách khi lên xe là bắt buộc để làm cơ sở hỗ trợ.
Trong trường hợp cần thiết để tìm kiếm những người có nguy cơ tiếp xúc gần với người bệnh.
Bên cạnh đó, các biện pháp phòng chống dịch như trang bị dụng cụ rửa tay sát khuẩn, phát khẩu trang y tế.
Và phun thuốc khử trùng định kỳ tất cả phương tiện đều đã được triển khai.
Thưa quý vị, đã có rất nhiều trường hợp xảy ra tai nạn nguyên nhân bắt nguồn từ việc rời xe ô tô mà quên không kéo phanh tay của tài xế.
Một video clip được đăng tải mới đây trên mạng xã hội đã ghi lại trên địa bàn phường 1, thành phố Đà Lạt.
Một chiếc xe ô tô 7 chỗ không có người lái đã bất ngờ tự trôi trên con dốc, tăng tốc.
Rất nhanh rồi đâm vào liên tiếp 7 xe máy đang dựng trên vỉa hè. Sau va chạm, chiếc xe ô tô và nhiều xe máy đã bị hư hỏng nặng.
Thật may mắn là không có thương vong về người trong trường hợp này.
Tai nạn trên là một lời nhắc nhở cho các tài xế luôn luôn phải kéo phanh tay trước khi rời xe ô tô của mình.
Thưa quý vị, đinh tặc tái diễn trở lại trên tuyến quốc lộ 1 đoạn thuộc địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Hiện đang là mối lo ngại không nhỏ của người tham gia giao thông khi đi qua khu vực này.
Đồng thời gây ra nguy hiểm tới an toàn, tính mạng cho mọi người.
Nhiều người dân đã tự nguyện dọn và hút đinh trên đường mỗi ngày.
Tuy nhiên vẫn cần sự vào cuộc của cơ quan chức năng để ngăn chặn và chấm dứt việc làm gây nguy hiểm cho người điều khiển phương tiện giao thông.
Tuyến quốc lộ 1 đoạn từ nút giao Tân Tạo đến cầu Bình Thuận thuộc địa bàn quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh chỉ dài vài km.
Nhưng đây đang là cung đường ám ảnh đối với nhiều người tham gia giao thông khi đi qua đây bởi nạn đinh tặc.
Được biết, sau một thời gian im ắng, nạn đinh tặc gần đây tái xuất hiện trở lại trên làn đường dành cho xe máy thuộc quốc lộ 1 hướng từ thành phố Hồ Chí Minh về các tỉnh miền Tây.
Đi cùng với nạn đinh tặc là dịch vụ vá xe với giá cắt cổ nằm dọc trên khắp tuyến đường.
Nhiều người dân, cảnh sát giao thông cũng đã tự nguyện chung tay hút dọn đinh, đảm bảo sự an toàn giao thông.
Tuy nhiên, để giải quyết triệt để nạn đinh tặc, cần có chế tài xử phạt nặng đối với những đối tượng đã cố tình gieo rắc sự nguy hiểm cho người tham gia giao thông.